Thưa quý vị, liên quan đến vụ cựu tiếp viên hàng không môi giới bán dâm giá nghìn đô.
Ngày 29 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp nhận hồ sơ và đơn kháng cáo của bị cáo Võ Thị Mỹ Hạnh.
Trước đó vào cuối tháng 3 năm 2024, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo này 3 năm tù về tội môi giới mại dâm.
Được biết, bị cáo Hạnh kháng cáo phúc thẩm xin giảm nhẹ hình phạt.
Hiện bị cáo này đang được tại ngoại.
Theo bản án sơ thẩm, tối ngày 9 tháng 8 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự PC02 Công an tp hcm.
Phối hợp các ban ngành kiểm tra hành chính tại một khách sạn ở quận 1 tp hcm.
Phát hiện hành vi mua bán hoa tại đây.
Mở rộng điều tra, công an xác định Võ Thị Mỹ Hạnh.
Được nhận vào làm tiếp viên hàng không từ năm 2018 đến khoảng tháng 2 năm 2022.
Thời gian làm tiếp viên hàng không thông qua một số đối tượng không rõ lai lịch trên mạng xã hội.
đã giới thiệu Hạnh đi bán hoa với giá từ 20 đến 30 triệu đồng một lần.
Qua đó, Hạnh biết được có nhiều nữ tiếp viên hàng không của các hãng đồng ý đi bán nhan sắc.
Nên khi có người mua hoa, Hạnh giới thiệu để được hưởng lợi.
Từ khoảng tháng 2 năm 2023, Hạnh bắt đầu thực hiện môi giới cho các nữ tiếp viên quen biết.
với giá từ 10 đến 50 triệu đồng một lần.
Võ Thị Mỹ Hạnh cộng thêm tiền môi giới và làm trung gian thông báo cho người mua và bán hoa.
Mỗi lần môi giới, Hạnh được hưởng lợi từ 3 đến 7 triệu đồng.
Quá trình xét xử sơ thẩm, bị cáo Hạnh thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội và xin được hưởng án treo.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm giữ quyền công tố tại tòa, giữ nguyên cáo trạng truy tố.
Bị cáo phạm tội thuộc trường hợp đối với hai người trở lên.
và đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo từ 3 đến 4 năm tù.
Tuy nhiên theo tòa, Võ Thị Mỹ Hạnh khai từ tháng 2 năm 2023 đến khi bị bắt.
Nhiều lần môi giới cho các nữ tiếp viên hàng không bán dâm nhưng không nhớ rõ thời gian, địa điểm, giá cả và tên.
Bản án phân tích, chỉ có duy nhất lời khai của bị cáo và không còn chứng cứ khác để chứng minh.
Nên không có cơ sở buộc Võ Thị Mỹ Hạnh phải chịu trách nhiệm hình sự thuộc trường hợp phạm tội hai lần trở lên.
Nhưng cũng cần lưu ý khi quyết định hình phạt.
Từ đó, hội đồng xét xử sơ thẩm tuyên phạt Võ Thị Mỹ Hạnh 3 năm tù.
Thời hạn chấp hành án phạt tù được tính từ ngày bắt bị cáo chấp hành án.
Và được khấu trừ đi hơn 5 tháng bị cáo bị tạm giam trước đó.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng buộc bị cáo nộp phạt bổ sung 10 triệu đồng xung quỹ nhà nước.
Nộp 20 triệu đồng tiền thu lợi bất chính để tịch thu sung vào ngân sách nhà nước.
Mới đây mạng xã hội xôn xao với vụ việc.
Một cô gái tới nhà hàng khách sạn 5 sao ở Hà Nội gọi nhiều món đắt tiền.
Nhưng ăn xong không chịu thanh toán hóa đơn 11 triệu đồng.
Liên quan đến sự việc này, mẹ của cô gái cho biết cô từng có thời gian bị trầm cảm phải điều trị tại bệnh viện.
Cụ thể, cô gái liên quan đến vụ việc trên là T, sinh năm 1993, quê ở Vĩnh Phúc.
Mẹ của cô gái, bà NTN cho hay, con gái bà có tiền sử bị trầm cảm và phải điều trị tại bệnh viện ở Vĩnh Phúc từ năm 2019.
Sau đó, bệnh tình con gái bà ổn định nên được bác sĩ cho ra viện về nhà gia đình tự chăm sóc, quản lý và theo dõi.
Bà chia sẻ, về nhà được thời gian con lại bỏ đi, chúng tôi mất một thời gian mới tìm được.
Khi về nhà, chị T được gia đình chăm sóc.
Thấy con gái bệnh tình thuyên giảm.
Lại xin được công việc gần nhà nên bà N cũng mừng.
Cách đây khoảng 2 tháng, chị T xin gia đình cho xuống Hà Nội để đi làm, đến nay chưa về nhà.
Bà N kể, gia đình bà không muốn cho con đi làm nhưng cháu vẫn trốn đi.
Trong khoảng thời gian này, bà vẫn hay nhắn tin hỏi han sức khỏe con.
Thấy con bảo đi làm bà cũng mừng.
Chia sẻ về việc chị T gọi nhiều món đắt tiền ở nhà hàng của khách sạn 5 sao nhưng không thanh toán.
Bà N cho hay, khi xem được hình ảnh của con trên mạng, bà rất buồn.
Từ trước đến giờ, chị N thường xuyên đi ăn ở các cửa hàng và không trả tiền.
Người mẹ buồn bã cho biết thêm, bà đã nhiều lần phải mang tiền đi trả cho con, có lần hết 26 triệu đồng.
Sự việc diễn ra nhiều lần, đến giờ gia đình bà đã kiệt quệ.
Cũng theo bà N, chị T là con thứ hai trong nhà, chưa lập gia đình và đã tốt nghiệp đại học.
Vợ chồng bà N đang phải nuôi hai người con khác trong độ tuổi ăn học, gia đình không khá giả.
Sau vụ việc tại nhà hàng 5 sao, bà N không liên hệ được với con gái.
Hiện bà N đang nhờ lực lượng công an tìm kiếm con gái.
Bà nói, lần này khi tìm được sẽ không cho cô ra ngoài.
Bởi việc tiếp tục ăn uống không trả tiền làm ảnh hưởng tới những người kinh doanh buôn bán.
Trước đó, trên mạng xã hội chia sẻ thông tin.
Một cô gái tới nhà hàng của khách sạn 5 sao ở phường Cống Vị, quận Ba Đình, Hà Nội.
Gọi nhiều món ăn đắt tiền như bò wa du, tôm hùm, rượu vang.
nhưng ăn xong không chịu thanh toán.
Đại diện công an phường Cống Vị, quận Ba Đình, Hà Nội xác nhận.
Có sự việc cô gái vào gọi tôm hùm rượu vang ở một nhà hàng sang trọng trên địa bàn.
Khi công an tới, có sự chứng kiến của những người liên quan.
Xác định cô gái trên có tâm lý không bình thường.
Quá trình làm việc với công an, cô gái này lý giải.
Có người mời đến nhà hàng này ăn.
Cô gái gọi đồ cho hai người ăn nhưng chờ mãi không thấy người kia đến.
Liên quan đến vụ án mua bán trái phép chất ma túy của bà Trần Thị Hiền.
Mẹ nữ sinh giao gà ở Điện Biên.
Mới đây, gia đình chị Cao Thảo Loan, 30 tuổi, chị của nữ sinh giao gà.
Vừa có đơn đề nghị giám đốc thẩm bản án hình sự phúc thẩm.
Của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đối với vụ án này.
Trong đơn, gia đình chị Loan cho rằng.
Bản án sơ thẩm và phúc thẩm mà tòa án các cấp đã tuyên với bà Trần Thị Hiền là không có căn cứ.
Không phù hợp với lời khai của các bị cáo tại tòa phúc thẩm.
Gây oan sai cho người vô tội.
Gia đình chị Loan khẩn cầu các cơ quan có thẩm quyền kháng nghị bản án sơ thẩm.
phúc thẩm đã tuyên với bà Trần Thị Hiền.
Để hủy bản án này, điều tra lại, làm sáng tỏ vụ án.
Trước đó, tại phiên tòa phúc thẩm diễn ra vào ngày 22 tháng 4.
Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Trần Thị Hiền.
Mẹ nữ sinh giao gà bị sát hại dịp Tết Nguyên đán 2023.
Giữ nguyên bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Xử phạt bà Hiền 20 năm tù về tội mua bán chất ma túy.
Hôm 23 tháng 5, chị Cao Thảo Loan cùng gia đình từ Điện Biên xuống Hà Nội.
Gõ cửa các cơ quan có thẩm quyền gửi đơn kêu cứu, kêu oan cho bà Trần Thị Hiền.
Trong đơn kêu cứu, gia đình chị Loan kính mong lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các cơ quan pháp luật xem xét lại toàn bộ vụ án để làm sáng tỏ, tránh gây oan sai cho người vô tội.
Bản án sơ thẩm thể hiện, năm 2017, Vì Thị Thu, 42 tuổi, là vợ bị cáo Vì Văn Toán.
Một trong những hung thủ sát hại nữ sinh giao gà.
Đến khu vực biên giới mua hai bánh heroin với giá 90 triệu đồng một bánh.
Về bán cho Bùi Văn Công với giá 150 triệu đồng một bánh.
Công cùng Lường Văn Hùng, 40 tuổi, trú tại tỉnh Điện Biên.
Ma túy bán cho Trần Thị Hiền với giá 160 triệu đồng một bánh.
Ngoài ra, các bị cáo còn tổ chức sử dụng ma túy ở nhà Vì Văn Toán.
Liên quan vụ án nữ sinh CMG, con gái bà Trần Thị Hiền, bị sát hại vào Tết năm 2019.
Cơ quan tố tụng xác định do bị cáo Hiền không trả tiền.
nên nhóm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công lên kế hoạch bắt giữ Dê để ép Hiền trả tiền.
Chiều ngày 4 tháng 2 năm 2019, tức 30 Tết Nguyên đán.
Công đưa Vương Văn Hùng đến chợ Mường Thanh, phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên.
Nhận diện nạn nhân, vừa mua gà để lừa CMG chở gà tới một căn nhà vắng.
Đến nơi, nữ sinh bị hành hung bất tỉnh rồi được đưa về nhà công.
Sau đó từ ngày bốn tháng 2 đến ngày bảy tháng 2 năm 2024.
Nhóm Công khống chế, giở trò xấu xa nhiều lần rồi sát hại nữ sinh này.
Bùi Thị Kim Thu, vợ của Bùi Văn Công, kẻ chủ mưu trong vụ án bắt cóc.
Sát hại nữ sinh giao gà CMG biết việc này nhưng không tố cáo.
Sau khi tổ chức 9 phiên đấu thầu vàng nhằm kéo lùi chênh lệch giá vàng miếng.
SJC trong nước với giá vàng thế giới nhưng thất bại.
Ngân hàng Nhà nước công bố dừng đấu thầu vàng và quyết định sẽ bán trực tiếp vàng.
Cho bốn ngân hàng thương mại nhà nước để bán cho người dân.
Ông Phạm Quang Dũng, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Nhằm đảm bảo thực hiện thành công mục tiêu bình ổn thị trường.
Theo chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước sẽ thực hiện bán vàng trực tiếp cho bốn ngân hàng thương mại nhà nước.
Để các ngân hàng này bán vàng trực tiếp tới người dân.
Ngân hàng Nhà nước sẽ bán vàng cho các ngân hàng vào ngày 3 tháng 6 năm 2024.
Mức giá sẽ do Ngân hàng Nhà nước xác định căn cứ theo giá thế giới.
Phó thống đốc cho biết, mục tiêu của Ngân hàng Nhà nước là sớm thu hẹp.
Chênh lệch giữa giá vàng trong nước với thế giới về mức phù hợp và bền vững.
Thời gian qua, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 9 phiên đấu thầu.
Cung ứng ra thị trường 48.500 lượng vàng SJC, tương đương 1,8 tấn vàng.
Tuy nhiên, mức chênh lệch giữa giá vàng miếng SJC trong nước.
Và giá vàng thế giới vẫn ở mức cao, khoảng trên 20%.
Phó thống đốc nhận định, rõ ràng bên cạnh các yếu tố mang tính thị trường.
Như quan hệ cung cầu, không loại trừ khả năng có các hành vi phạm pháp.
Thao túng, làm giá, gây mất ổn định thị trường vàng.
Lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cho biết, hiện nhà điều hành đang phối hợp với Bộ Công an.
Bộ Tài chính, Bộ Công Thương và Thanh tra Chính phủ tổ chức thanh tra việc chấp hành.
Chính sách, pháp luật trong hoạt động kinh doanh vàng đối với các tổ chức tín dụng và doanh nghiệp.
Phó thống đốc khẳng định sẽ kiên quyết xử lý nghiêm đối với các hành vi vi phạm pháp luật nếu có.
Về việc ngân hàng nhà nước bán vàng trực tiếp cho ngân hàng thương mại.
Phó thống đốc cho biết, các ngân hàng thương mại nhà nước với mạng lưới rộng khắp của mình.
đã chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện cần thiết để tổ chức bán vàng trực tiếp cho người dân có nhu cầu.
Ông Phạm Quang Dũng tự tin khẳng định, Ngân hàng Nhà nước có đủ khả năng và quyết để bình ổn thị trường.
Ông tin rằng chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới sẽ nhanh chóng được thu hẹp một cách bền vững.
Vì lẽ đó nên Phó Thống đốc khuyên người dân cần thận trọng khi tham gia giao dịch vàng thời điểm này.
Để giảm thiểu rủi ro cho chính mình.
Thưa quý vị, mới đây, vụ bé trai bị bỏ quên trên xe ô tô đưa đón học sinh dẫn đến tử vong.
Đang khiến cho dư luận không khỏi xôn xao.
Ngay trong tối ngày 29 tháng 5, Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án để tiến hành điều tra, làm rõ.
Trước đó khoảng 18 h ngày 29 tháng 5.
Công an thành phố Thái Bình tiếp nhận tin báo của anh TDA, sinh năm 2004, trú tại xã Dùng Nghĩa, huyện Vũ Thư.
Về việc cháu TGH sinh ngày 20 tháng 9 năm 2019 là học sinh trường mầm non Hồng Nhung.
Địa chỉ tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình, bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân thành phố, lãnh đạo công an tỉnh.
Đã trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định.
Bước đầu xác định, khoảng 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, anh NVL sinh năm 1965, trú tại phường Quang Trung.
Thành phố Thái Bình, điều khiển xe ô tô 29 chỗ cùng một giáo viên trường mầm non Hồng Nhung.
Đón cháu Hát và 9 học sinh khác đi học.
Khi đến trường, anh L mở cửa xe ô tô cho giáo viên và các cháu học sinh tự đi vào lớp.
Sau đó điều khiển xe ô tô đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Khi vào lớp, giáo viên chủ nhiệm có chụp ảnh điểm danh học sinh gửi lên phần mềm của nhà trường để theo dõi quản lý.
Vắng cháu Hát nhưng không thông báo cho gia đình.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, anh TDA là cậu ruột của cháu đến đón và phát hiện sự việc cháu Hát.
Bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường dẫn đến tử vong.
Ngay trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và các ngành chức năng đã kịp thời phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền cơ sở tổ chức thăm hỏi động viên gia đình cháu Hát.
Đồng thời có văn bản chỉ đạo chấn chỉnh hoạt động đưa đón, quản lý trẻ của các trường mầm non trên địa bàn tỉnh.
Có mặt tại nhà tang lễ thành phố Thái Bình đêm muộn, một người thân của nạn nhân chia sẻ.
Hoàn cảnh của bé Hát rất đáng thương khi không ở cùng bố mẹ, bé sống với bà ở huyện Vũ Thư.
Người này nói sáng bé đi học còn vui vẻ, chiều cậu đến đón, bé đã gặp nạn.
Giá như cô giáo không thấy trẻ vào lớp, gọi báo cho gia đình để kịp thời phát hiện vụ việc thì nào đâu đến nỗi.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Vừa qua, ông Mai Thành Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Bình Minh, thành phố Lào Cai cho biết.
Lực lượng công an đang điều tra vụ một nam giới tử vong khô cứng trong căn nhà liền kề.
Đến hiện tại vẫn chưa xác định được danh tính nạn nhân.
Theo ông Trung, dãy nhà liền kề nơi phát hiện nạn nhân khá vắng vẻ, bình thường không có người qua lại.
Đây có thể là nguyên nhân khiến nạn nhân tử vong trong trạng thái khô cứng mới được phát hiện.
Hình ảnh từ hiện trường cho thấy người đàn ông trong tư thế nằm ngửa trên đệm trải ở sàn bê tông tầng 3.
Nạn nhân mặc quần áo dài, bên cạnh là chiếc chăn bông và đôi dép tổ ong.
Nạn nhân đã phân hủy, chỉ còn lại phần xương nên không thể nhận dạng.
Ông Trung thông tin thêm, một chi tiết đáng chú ý là tại hiện trường.
Cơ quan chức năng phát hiện chiếc điện thoại di động.
Dựa theo cuộc gọi cuối cùng trong điện thoại, cơ quan chức năng nhận định có thể người đàn ông tử vong.
Ngay sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Ngoài điện thoại, gần nạn nhân còn có một chiếc ví cất tấm ảnh và một ít tiền.
Trước đó khoảng 17 h ngày 28 tháng 5, người dân phường Bình Minh phát hiện một người đàn ông tử vong.
Tại tầng 3 của dãy nhà liền kề Phú Hưng, dãy nhà xây thô chưa hoàn thiện trên đường 19 tháng 5.
Thuộc tổ 3 phường Bình Minh, công an đã phong tỏa hiện trường, tổ chức khám nghiệm và xác minh làm rõ vụ việc.
Ngày 29 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đang mở rộng điều tra.
Làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của nhóm bốn đối tượng đã thực hiện nhiều vụ cướp giật điện thoại di động.
Của nữ công nhân trong khu công nghiệp Biên Hòa 2, thành phố Biên Hòa.
Trước đó, lực lượng phá án đã bắt đối tượng gồm Đặng Dương Linh, 28 tuổi, ngụ tỉnh Tiền Giang.
Nguyễn Văn Thuận, 30 tuổi, ngụ tỉnh An Giang, Nguyễn Thanh Sang, 28 tuổi, ngụ tỉnh Kiên Giang.
Và Nguyễn Quang Thông, 36 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa, Đồng Nai. Tang vật thu giữ một xe mô tô biển kiểm soát 68B.
65993 được các đối tượng sử dụng để gây án, 8 chiếc điện thoại di động và một số vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã rủ nhau đi cướp giật điện thoại di động của phụ nữ.
Để ở túi quần chia ra ngoài khi tham gia giao thông. Thuận cầm đầu nhóm đã thực hiện 7 vụ cướp giật điện thoại di động.
Trong đó, Thuận gây án chung với Sang 3 vụ, 4 vụ còn lại gây án chung với Linh.
Tài sản sau khi cướp giật, Thuận và đồng bọn đều bán cho Nguyễn Quang Thông.
Chủ một tiệm kinh doanh sửa chữa điện thoại di động tại khu phố 5A, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Trước đó vào cuối tháng 3 và đầu tháng 4 năm 2024, đồn công an khu công nghiệp Biên Hòa đã nhận được tin báo.
Của một số bị hại là nữ công nhân bị hai đối tượng điều khiển xe mô tô ép sát giật điện thoại di động.
Khi một mình điều khiển mô tô tham gia giao thông trên địa bàn khu công nghiệp Biên Hòa 2 vào buổi sáng sớm.
Sau khi gây án, các đối tượng phóng xe bỏ chạy với tốc độ rất cao nên bị hại không nhìn thấy rõ biển số xe.
và đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, đồn công an khu công nghiệp đã phân công cán bộ chiến sĩ vào cuộc điều tra.
Truy xét và đã khoanh vùng được đối tượng nghi vấn, đồng thời báo cáo đề xuất ban lãnh đạo công an thành phố Biên Hòa.
Chỉ đạo đội cảnh sát hình sự cùng phối hợp truy bắt đối tượng đã gây án.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an tp Biên Hòa đang tích cực mở rộng điều tra.
Làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của các đối tượng và đề nghị những bị hại chưa trình báo nhanh chóng.
Cung cấp thông tin cho cơ quan công an để sớm hoàn tất thủ tục hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đưa ra truy tố trước pháp luật.
Liên quan vụ cựu tiếp viên hàng không môi giới đi khách, bản án sơ thẩm xác định bị cáo Võ Thị Mỹ Hạnh.
Phạm tội thuộc trường hợp không có tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Khi lượng hình, hội đồng xét xử cũng xem xét cho cô một số tình tiết giảm nhẹ.
Cuối tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử Võ Thị Mỹ Hạnh, 27 tuổi.
Cựu tiếp viên hàng không, tuyên phạt bị cáo 3 năm tù.
Theo hồ sơ vụ án, Mỹ Hạnh được nhận vào làm tiếp viên hàng không từ năm 2018 đến khoảng tháng 2 năm 2022.
Thời gian làm tiếp viên hàng không, một số đối tượng không rõ lai lịch trên mạng xã hội đã giới thiệu Hạnh đi khách.
Với giá 20 ba mươi triệu đồng trên một lần.
Hạnh biết được nhiều nữ tiếp viên hàng không của các hãng đồng ý bán hoa.
Nên khi khách có nhu cầu, Hạnh giới thiệu để hưởng lợi.
Tối ngày 9 tháng 8 năm 2023, Hạnh thỏa thuận giá đi khách, hẹn thời gian và địa điểm.
Để môi giới cho bốn nữ tiếp viên vui vẻ với bốn khách nam với giá 74 triệu đồng, hưởng lợi 24 triệu đồng.
Hạnh đã nhận được 20 triệu đồng.
Khi các cặp đôi vui vẻ tại một khách sạn tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh thì bị cảnh sát phát hiện.
Với hành vi làm trung gian cho các đối tượng mua hoa bán hoa để hưởng lợi nêu trên.
Võ Thị Mỹ Hạnh bị truy tố xét xử về tội môi giới mại dâm thuộc trường hợp đối với hai người trở lên.
Tại tòa sơ thẩm, nữ bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội như cáo buộc và xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho mình.
Để có cơ hội sửa chữa làm lại cuộc đời.
Theo hội đồng xét xử cấp sơ thẩm, hành vi của bị cáo Hạnh gây nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm đến truyền thống đạo đức, nếp sống văn minh và thuần phong mỹ tục, gây mất trật tự xã hội.
Hạnh là người có đầy đủ năng lực nhận thức được hành vi của mình là trái pháp luật.
Nhưng với động cơ tư lợi bất chính, muốn có tiền tiêu xài, bị cáo bất chấp sự nghiêm cấm của nhà nước để cố ý phạm tội.
Quá trình điều tra, Võ Thị Mỹ Hạnh khai từ tháng 2 năm 2023 đến khi bị bắt.
Nhiều lần môi giới cho các tiếp viên hàng không nữ đi khách nhưng không nhớ rõ thời gian, địa điểm, giá cả và tên những cô gái đi khách.
Về lời khai trên, hội đồng xét xử cấp sơ thẩm xác định chỉ có lời khai của bị cáo và không còn chứng cứ khác để chứng minh.
Nên không có cơ sở buộc Võ Thị Mỹ Hạnh phải chịu trách nhiệm hình sự.
Thuộc trường hợp phạm tội hai lần trở lên, nhưng cần lưu ý khi quyết định hình phạt.
Bản án sơ thẩm xác định bị cáo Hạnh phạm tội thuộc trường hợp không có tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Khi lượng hình, hội đồng xét xử cũng xem xét cho cô một số tình tiết giảm nhẹ như nhân thân tốt.
Thành khẩn khai báo đã nộp lại một phần tiền thu lợi bất chính và có cha ruột tham gia công tác đoàn thể tại địa phương.
Được các cấp có thẩm quyền tặng giấy khen.
Từ những phân tích trên, hội đồng xét xử sơ thẩm tuyên phạt Võ Thị Mỹ Hạnh 3 năm tù.
Thời hạn chấp hành hình phạt tù được tính kể từ ngày bắt bị cáo chấp hành án.
Khấu trừ hơn 5 tháng bị cáo đã bị tạm giam trước đó.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng buộc bị cáo nộp phạt bổ sung 10 triệu đồng.
Nộp 20 triệu đồng tiền thu lợi bất chính để tịch thu, sung vào ngân sách nhà nước.
Cho rằng mức án trên có phần nghiêm khắc, bị cáo Hạnh kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Hiện hồ sơ vụ án đã được Tòa án Nhân dân cấp cao tại Tp Hcm thụ lý và đưa ra xét xử phúc thẩm trong thời gian tới.
Tối ngày 22 tháng 5, tức ngày 22 tháng 4 âm lịch.
Ban tổ chức lễ hội Vía Bà Chúa Sứ Núi Sam 2024, tỉnh An Giang.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Châu Đốc và Ban Quản trị Lăng miền núi Sam.
Tổ chức lễ phục hiện rước tượng Bà Chúa xứ núi Sam.
Đây là hoạt động mở đầu cho lễ hội cấp quốc gia Vía Bà Chúa Xứ Núi Sam năm 2024.
Lễ phục hiện rước tượng Bà Chúa Xứ núi Sam diễn ra trong không khí trang nghiêm với các nghi thức.
Lễ khai thủy đăng sơn, thỉnh thánh mẫu, dâng hương đài liệt sĩ.
Thực hiện lễ phục hiện thịnh áo, mão bà lên kiệu.
Bắt đầu lễ phục hiện, trong tiếng trống múa lân rộn ràng, hàng ngàn du khách và nhân dân trong vùng xếp hàng dài.
Theo sau các vị bô lão của phường Núi Sam và lãnh đạo tỉnh An Giang.
Thành kính dâng hương tại miếu bà Chúa Sứ núi Sam, nhà bia liệt sĩ.
Và tiến hành các nghi thức rước tượng Bà Chúa Xứ Thánh Mẫu từ trên đỉnh núi Sam về miếu bà.
Nơi an vị tượng bà ở dưới chân núi Sam, thuộc phường núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Tại đây diễn ra chương trình sân khấu hóa lễ phục dựng rước bà chúa xứ núi Sam.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Châu Đốc cho biết.
Lễ hội cấp quốc gia Vía Bà Chúa Xứ núi Sam năm nay diễn ra từ ngày 22 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6.
Tức ngày 15 đến ngày 27 tháng 4 âm lịch. Lễ hội mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc của cư dân vùng sông nước Nam Bộ.
Cũng theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Châu Đốc.
Nhận thức được tầm quan trọng của việc phải bảo vệ di sản, Đảng bộ và chính quyền tỉnh An Giang.
Luôn quan tâm, lãnh đạo, chỉ đạo công tác gìn giữ, bảo vệ, phát huy giá trị di sản văn hóa.
Trong sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội. Đây được coi là nhiệm vụ quan trọng.
Là một trong những động lực tạo nên bản sắc và sức mạnh nội sinh trong quá trình phát triển của tỉnh.
Với phương châm tạo điều kiện để du khách và nhân dân cùng tham gia.
Đưa lễ hội vía Bà Chúa Xứ núi Sam dần trở về với tính cộng đồng.
Năm nay, phần hội được tổ chức phong phú, sôi nổi, tạo không khí vui tươi, phấn khởi.
Đáp ứng nhu cầu vui chơi giải trí ngày càng cao của nhân dân và du khách.
Công tác tuyên truyền, quảng bá lan tỏa hình ảnh, ý nghĩa của lễ hội được chú trọng.
Qua đó góp phần xây dựng môi trường văn hóa, văn minh trong lễ hội, phát huy vai trò chủ thể của người dân.
Ngoài lễ phục hiện rước tượng bà, lễ hội còn có các nghi lễ đặc sắc khác như.
Lễ tắm bà vào 24 giờ đêm ngày 30 tháng 5, ngày 23 tháng 4 âm lịch.
Lễ thỉnh sắc thần Thoại Ngọc Hầu từ lăng mộ về miếu bà.
Lễ túc yết, lễ xây chầu, lễ tránh tế, lễ hồi sắc, đưa sắc ông.
Thoại Ngọc Hầu từ miếu mà về lăng mộ.
Thông qua lễ hội Vía Bà Chúa Sứ núi Sam.
Thành phố Châu Đốc nói riêng, tỉnh An Giang nói chung.
Mong muốn đưa sự kiện này trở thành hoạt động văn hóa du lịch quy mô lớn.
Hướng tới xây dựng sản phẩm thương hiệu văn hóa du lịch tỉnh An Giang.
Trên nền tảng các giá trị văn hóa của dân tộc.
Năm 2014, lễ hội Vía Bà Chúa Xứ núi Sam được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Hiện nay, lễ hội đã được Thủ tướng Chính phủ cho phép xây dựng hồ sơ.
Trình Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO.
Đề nghị công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện nhân loại.
Nhằm đẩy mạnh truyền thông, xúc tiến kích cầu du lịch đến với du khách.
Liên hoan du lịch biển Nha Trang năm 2024 sắp được tổ chức.
Mang đến cho người dân và du khách vô vàn sự kiện.
Hoạt động văn hóa, thể thao, du lịch phong phú ấn tượng.
Với chủ đề Vịnh Ngọc Nha Trang bừng sáng, sự kiện sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Từ 13 tháng 6 đến 16 tháng 6 năm 2024.
Bên cạnh việc quảng bá, kích cầu du lịch, sự kiện còn tạo cơ hội mở rộng hợp tác phát triển.
Giữa các địa phương, doanh nghiệp trong nước và quốc tế, thúc đẩy tăng trưởng cho ngành du lịch.
Góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng và phát triển tỉnh Khánh Hòa ngày càng giàu mạnh, văn minh, tươi đẹp.
Trở thành thành phố trực thuộc trung ương vào năm 2030.
Điểm nhấn của liên hoan là lễ khai mạc được kết hợp với chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Trình diễn thời trang hấp dẫn, trong đó có sự tham gia của các ca sĩ nổi tiếng hàng đầu Việt Nam.
Bên cạnh đó là chuỗi các hoạt động, sự kiện đặc sắc như gian hàng giới thiệu sản phẩm.
dịch vụ du lịch của tỉnh, lễ hội trái cây và đặc sản vùng miền, lễ hội ẩm thực.
Lễ hội bùn khoáng, lễ hội cà phê, lễ hội bia, chương trình biểu diễn nghệ thuật và thời trang hàng đêm.
Triển lãm ảnh du lịch, trình diễn xe mô tô Harley Davidson, diễu hành xe hoa du lịch.
Diễu hành xích lô cùng với người dân, khách du lịch mặc áo dài truyền thống.
Cuộc thi Hip Fest Summer 2024, thi diễn nhảy hip hop, giải chạy marathon thanh niên Khánh Hòa lần thứ hai.
Dự kiến, Liên hoan du lịch biển Nha Trang lần này sẽ đón hơn 400.000 lượt khách trong nước và quốc tế.
Các cơ quan đại diện ngoại giao nước ngoài tại Việt Nam cùng nhiều đoàn nghệ thuật thế giới đến tham dự biểu diễn.
Đây là cơ hội để các doanh nghiệp trên địa bàn đẩy mạnh quảng bá thương hiệu, sản phẩm, dịch vụ của mình đến với người dân, khách du lịch trong nước và quốc tế.
Ngày 29 tháng 5, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Cao Bằng tổ chức khai trương điểm du lịch nhà sàn cổ Chín Gian ở xóm Tục Ngã, xã Đức Xuân, huyện Thạch An.
Việc tổ chức công bố khai trương điểm du lịch nhà sàn cổ Chín Gian nhằm phát triển hơn nữa các loại hình tham quan du lịch trên địa bàn tỉnh.
Bên cạnh đó, khích lệ và động viên nhân dân tích cực tham gia các hoạt động du lịch, thu hút du khách đến tìm hiểu, trải nghiệm cuộc sống sinh hoạt thường ngày của người dân địa phương.
Theo Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Cao Bằng Tô Thị Trang, trước đây ở xóm Tục Ngã, xã Đức Xuân, Thạch An, có gia đình ông Dương làm ngôi nhà sàn mới kiên cố để tránh thu giữ, làm kho thóc, đảm bảo an toàn cho gia đình.
ngôi nhà sàn được xây từ năm một nghìn tám trăm chín mươi chín đến năm một nghìn chín trăm bảy
1903. Ngôi nhà làm bằng gỗ quý, có chiều rộng 8,5 m, chiều dài 23 m, ba gian bằng gỗ, mái lợp ngói âm dương, vách bưng gỗ.
Nhà sàn có tầng dưới là khoảng trống để nông cụ sản xuất, chăn nuôi gia cầm.
Tầng 2 là không gian sinh hoạt gia đình, gian giữa là nơi trang trọng nhất đặt bàn thờ tổ tiên, phòng khách, phía sau là bếp, hai bên là buồng riêng, phía trên cùng là các xếp nhỏ để thóc, ngô, đỗ, lạc.
Năm 1934, ngôi nhà được gia cố và xây dựng thêm 6 gian liền kề, trở thành kiến trúc độc đáo chín gian như hiện nay.
Với 400 m hai, khung nhà gồm trên 100 cột gỗ, trong đó có 40 cột chính cao 9 mét.
Hệ thống cột gỗ được nối khớp qua lỗ mộng với vì kèo xà ngang, mái nhà lập bằng ngói âm dương truyền thống.
Giữa các gian không có vách ngăn tạo không gian sinh hoạt rộng lớn trong nhà. Sàn trên vẫn là không gian sinh hoạt của gia đình, bên dưới là nơi để các công cụ sản xuất, chăn nuôi gia cầm.
Đến nay, ngôi nhà sàn chín gian ở Tục Ngã dù đã hơn 100 năm vẫn vững chãi và còn lưu giữ nét văn hóa độc đáo của dân tộc Tày.
Việc tổ chức công bố khai trương điểm du lịch nhà sàn cổ Chín Gian không chỉ nhằm phát triển hơn nữa các loại hình tham quan du lịch trên địa bàn tỉnh.
Mà còn nâng cao nhận thức về bảo tồn di sản gắn với phát triển du lịch bền vững, để người dân chủ động, tích cực tham gia hoạt động du lịch, góp phần tăng thu nhập, cải thiện sinh kế của gia đình và địa phương.
Phát biểu tại lễ khai trương, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Bằng Trịnh Trường Huy đề nghị các đơn vị liên quan tiếp tục quan tâm bố trí kinh phí đầu tư.
Chỉ đạo hỗ trợ công tác chuyên môn và điều kiện khác để điểm du lịch mới tiếp tục hoàn thiện, ngày một phát triển.
Cùng với đó là đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức để người dân tích cực tham gia phục vụ các đoàn khách du lịch, góp phần tăng thu nhập, cải thiện sinh kế của gia đình và địa phương.
Các đơn vị lữ hành xây dựng tour với sản phẩm mới, hấp dẫn, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của khách du lịch, đồng thời lựa chọn điểm nhà sàn cổ Chín Gian trở thành một trong những điểm đến đầu tiên khi đến với Cao Bằng.
Thưa quý vị, vào ngày 29 tháng 5, Công an tỉnh Lào Cai cho biết các đơn vị chức năng của Công an tỉnh Lào Cai đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân.
Để điều tra xác minh danh tính và nguyên nhân dẫn đến vụ việc một người tử vong tại dãy nhà liền kề xây thô thuộc tổ 3, phường Bình Minh, thành phố Lào Cai.
Trước đó khoảng 18 h 45 phút ngày 28 tháng 5, Công an phường Bình Minh nhận tin báo của nhân dân phát hiện một người tử vong nằm trên tầng 3 của dãy nhà liền kề xây thô thuộc tổ 3 phường Bình Minh.
Qua xác minh tại hiện trường, Công an phường Bình Minh xác định nạn nhân là nam giới đã phân hủy, nạn nhân nằm trên tấm nệm tại tầng 3 của ngôi nhà liền kề mới xây thô nên đã trình báo sự việc đến Công an thành phố Lào Cai.
Ngay sau khi nhận thông tin, Ban Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an thành phố Lào Cai và các đơn vị nghiệp vụ tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân.
Qua khám nghiệm hiện trường, Công an tỉnh Lào Cai không phát hiện dấu vết bất thường. Quá trình khám nghiệm, lực lượng chức năng đã thu giữ một chiếc ba lô, một máy điện thoại, một tấm ảnh.
Khám nghiệm sơ bộ xác nhận nạn nhân cao khoảng 1m65, trên người không có dấu vết tác động của ngoại lực.
Sau khi khôi phục dữ liệu từ chiếc điện thoại thu giữ tại hiện trường, Công an tỉnh Lào Cai xác định cuộc gọi cuối cùng được thực hiện vào tháng 2 năm 2024.
Theo thông tin ban đầu do người dân cung cấp thì căn nhà không có người dân sinh sống. Vào một số buổi tối, họ có nhìn thấy người đàn ông ra vào khu nhà.
Hiện Công an tỉnh Lào Cai đã ra thông báo vụ việc, đồng thời tổ chức truy tìm tung tích nạn nhân.
Trước đó ngày 8 tháng 5, liên quan đến một người chết khô một tháng, chưa có người đến nhận được phát hiện dưới chân cầu Long Biên, Công an quận Hoàn Kiếm Hà Nội đã phát đi thông báo về việc tìm tung tích nạn nhân này.
Trong quá trình đi kiểm tra đường sắt trên cầu Long Biên.
Nhân viên công ty quản lý đường sắt Hải Hà phát hiện một người đã tử vong ở chân cầu dưới trụ T6 ô thứ 15.
Theo đó, các gia đình có người thân mất tích không liên lạc được trong khoảng hơn một tháng trở lại đây, đề nghị liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Hoàn Kiếm để tìm người thân.
Cụ thể vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 17 tháng 4, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội nhận được nguồn tin của anh NTH, sinh năm 1984 ở quận Long Biên.
Hiện đang là nhân viên công ty.
Lý đường sắt Hải Hà. Theo anh Hát cung cấp tin tức, trong quá trình đi kiểm tra đường sắt trên cầu Long Biên đã phát hiện một người tử vong ở chân cầu dưới trụ T6 O15.
Sau khi nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm đã phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Kỹ thuật Hình sự, Công an thành phố Hà Nội tổ chức khám nghiệm hiện trường, đưa nạn nhân lên bãi giữa sông Hồng để tổ chức pháp y khám nghiệm.
Kết quả bước đầu xác định nạn nhân là nam giới đã tử vong khoảng hơn một tháng, nạn nhân đã bị phân hủy, khô lại, không còn nguyên vẹn và hiện chưa rõ danh tính.
Cơ quan chức năng đã bàn giao cho Ủy ban Nhân dân phường Phúc Tân làm thủ tục mai táng theo quy định, đồng thời thông báo tìm người nhà trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cách đây không lâu, tại Hà Nội, người dân cũng phát hiện một cô gái chết khô trong căn hộ chung cư ở quận Nam Từ Liêm.
Cụ thể, chiều ngày 26 tháng 4, ban quản lý tòa nhà ở khu đô thị ở phường Tây Mỗ, Nam Từ Liêm.
Cùng lực lượng chức năng phát hiện một nữ giới tử vong nằm tại ghế sofa.
Liên quan đến vụ phát hiện thi thể cô gái đã tử vong trên sofa tại căn hộ chung cư Hà Nội.
Ngày 28 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết nạn nhân đã được cơ quan chức năng bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Vị này thông tin thêm, vụ việc được phát hiện từ tin báo tìm người thân của gia đình nạn nhân.
Sau đó, Công an thành phố Hà Nội cùng chính quyền địa phương đã vào cuộc rà soát tìm kiếm.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm cho biết nạn nhân sinh năm 1995.
Quê quán tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và đã mua căn hộ ở tòa S403 đứng tên mình cách đây 2 năm.
Thông tin thêm về vụ việc, trước khi phát hiện thi thể cô gái chết khô trong trung cư.
Người nhà nạn nhân có đơn trình báo cơ quan chức năng về việc cô gái này mất liên lạc lâu ngày.
Vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai nghi ngờ người mất tích ở Hà Nội nên đã phối hợp với Công an Hà Nội để tìm kiếm.
Ngày 26 tháng 4, lực lượng chức năng nghi vấn người được thông báo mất tích ở trong căn hộ tại một khu đô thị ở phường Tây Mỗ.
Khi tiếp cận vào trong căn hộ, nhà chức trách tìm thấy thi thể trên.
Lực lượng chức năng xác định căn hộ đã bị cắt điện nước và các dịch vụ khác từ cuối năm 2022 do không có ai thanh toán chi phí.
Thời điểm phát hiện nạn nhân, cảnh sát tìm thấy chiếc điện thoại nhưng đã bị tháo sim, nhiều đồ đạc quần áo đã được dọn sạch.
Theo lãnh đạo địa phương, tòa trung cư trên có hàng chục nghìn căn hộ, nhiều căn không có ai ở.
Vì vậy, việc có căn hộ không có người qua lại hoặc chậm đóng tiền dịch vụ là bình thường.
Đồng thời, khi không có yếu tố gì bất thường, bảo vệ tòa nhà hay ban quản lý trung cư không được tự ý vào căn hộ của dân.
Trước đó, chiều ngày 26 tháng 4, ban quản lý tòa nhà ở khu đô thị này cùng lực lượng chức năng phát hiện một nữ giới tử vong nằm tại ghế sofa.
Tình trạng tử thi đã khô.
Anh Nguyễn Tê, một cư dân sống cùng tầng 32 tòa trung cư với nạn nhân cho biết, tầng có lập một nhóm Zalo.
Nhưng nhóm này chỉ trao đổi những công việc chung, chẳng hạn nhắc nhở mọi người bỏ rác đúng nơi quy định, không được làm ồn.
Dân cư trong tầng rất ít giao lưu nên nhà nào biết nhà đấy.
Cuối năm 2022, dân cư có thấy mùi hôi thối và báo cho ban quản lý tòa nhà.
Tuy nhiên mùi thối cũng không nồng nặc và khó chịu nên mọi người cứ nghĩ là do hệ thống vệ sinh hoặc mùi rác.
Anh Tê cho biết thêm, năm 2022, khi anh chuyển về đây và đã thấy cô gái này, nhưng thời điểm đó vẫn còn dịch nên mọi người không trò chuyện với nhau.
Nhiều tháng qua anh không gặp và mới nhận được thông tin trên.
Về vụ việc phát hiện cô gái tử vong trên sofa, nhiều người băn khoăn đặt câu hỏi về quá trình phân hủy của nạn nhân này.
Một cán bộ pháp y cho biết, khi tổ công tác khám nghiệm hiện trường vào căn hộ chung cư cao cấp trên địa bàn phường Tây Mỗ.
Nơi phát hiện cô gái thì vẫn có mùi bốc lên, dù lúc này nạn nhân đã khô lại.
Lý giải về việc phân hủy của cô gái, cũng theo cán bộ pháp y.
Sau khi cô gái tử vong, theo thời gian, tử thi vẫn bị thối rữa phân hủy.
Tuy nhiên, do cô gái nằm trên đệm của ghế sofa nên chính đệm này đã hút dịch, dẫn đến tình trạng cơ thể khô dần.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân nạn nhân tử vong.
Liên quan đến việc bốc mùi từ nạn nhân phân hủy, cán bộ pháp y cho hay khi để lâu, cơ thể tử vong sẽ có mùi.
Nhưng trong môi trường kín, có lối thoát khí riêng như chung cư thì cư dân xung quanh có ngửi thấy.
nhưng mùi không nặng
Nhưng mùi không nặng như thông thường.
Thiếu tá Ngô Danh Hoài, Phó Giám đốc Trung tâm Giám định Pháp y, Viện Khoa học Hình sự, Bộ Công an cho hay.
Sau khi tử vong, con người sẽ bị biến đổi như khô, lạnh, co cứng, sau khoảng vài ngày sẽ dẫn đến hiện tượng phân hủy thối rữa.
Tuy nhiên, một số trường hợp có những biến đổi đặc biệt như tượng hóa, nạn nhân khi được phát hiện ở môi trường không khí khô.
Thoáng gió, nhiệt độ môi trường cao dẫn tới bị khô đét, quá trình hư thối giảm, da cứng, có màu nâu đỏ.
Xác teo nhỏ, trọng lượng giảm nhiều.
Sáp hóa thường gặp ở những nạn nhân ngâm trong nước lạnh lắng đọng lâu ngày hay chôn ở nơi đất có độ ẩm cao.
Trong môi trường vi khuẩn yếm khí, mô mỡ bị thủy phân và các sản phẩm của nó.
Kết hợp với muối canxi magie có trong môi trường tạo thành lớp sáp màu vàng xám bao quanh nạn nhân, có mùi gây.
Cơ thể có thể tồn tại từ vài tháng đến hàng năm mà các nội tạng.
Bên trong không bị phân hủy.
Thuộc tử thi.
Gặp trong những trường hợp tử vong trong xăng dầu, trong các vùng đầm lầy có than bùn và nhiều axit humic, làm cho da cứng lại như thuộc.
Các tạng teo nhỏ, các mối khoáng của xương bị hòa tan, làm cho xương mềm dễ gãy.
Ngoài ra, chuyên gia pháp y cũng cho rằng việc tử thi cô gái nằm trên ghế sofa trong tình trạng khô lại không loại trừ khả năng có sử dụng thuốc.
Như một số ý kiến nhận định.
Anh Nguyễn Kiên, ngụ quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Người chuyên nghiên cứu về hóa chất cho biết, thông thường, người tử vong không được chôn cất mùi rất khó chịu.
Nhưng nếu sử dụng chế phẩm sinh học như than hoạt tính rắc lên thì mùi nhẹ.
Các chế phẩm này được dùng rất nhiều trong ngành môi trường để xử lý rác thải hoặc tiêu hủy xác chết động vật.
Thưa quý vị, chiều ngày 29 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án bán con ở Trà Vinh.
Phiên tòa phúc thẩm được mở do bị cáo.
Thạch Thị Kim Nhung sinh năm 2002, người dân tộc Khmer, ngụ huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh, có đơn kháng cáo kêu oan.
Bị cáo Nhung bị cấp sơ thẩm tuyên phạt 10 năm tù về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa để triệu tập Tuấn, chồng không hôn thú của bị cáo Nhung.
Nhằm làm rõ vụ án, phiên tòa sẽ được mở lại sau một tháng.
Bị cáo Nhung và mẹ là bà Kim Thị Chan Tha đón xe từ sáng sớm, đi từ Trà Vinh lên thành phố Hồ Chí Minh để tham gia phiên tòa.
Ông ngoại thì ở nhà lo cho mấy đứa nhỏ.
Đây là bản án từng gây xôn xao dư luận.
Bản án sơ thẩm nhận định do cần tiền trang trải cho cuộc sống gia đình, Nhung bàn với Tuấn có 4 con chung.
Nhưng không đăng ký kết hôn, tìm gia đình hiếm muộn có điều kiện kinh tế khá để chuyển giao con út.
Lấy tiền nuôi ba con còn lại của họ.
Nhung và Tuấn lên mạng giao tìm người theo yêu cầu trên thì được Nguyễn Hữu Dương liên hệ.
Chiều ngày 4 tháng 12 năm 2022.
Nhung và Tuấn giao con như thỏa thuận và nhận 18 triệu đồng từ Dương.
Vụ việc được phát hiện, các bị cáo bị truy tố và đưa ra xét xử.
Hồi tháng 1 vừa qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Nhung và Tuấn lần lượt 10 và 13 năm tù cùng về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Tòa cũng xác định Dương không có việc làm ổn định, nảy sinh ý định mua bán trẻ sơ sinh để kiếm tiền.
Song khi vụ việc được đưa ra xét xử, cơ quan tố tụng xác định Dương mắc bệnh dẫn đến mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Cần áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh, do đó đến khi nào người này khỏi bệnh mới bị xem xét trách nhiệm.
Mới đây, khi có mặt tại tòa, bị cáo ngồi thu mình một góc tại sảnh chờ của phòng xử.
Không ai ngờ rằng người phụ nữ trẻ này là mẹ của bốn đứa con, là bị cáo trong vụ án gây xôn xao dư luận với tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Bị cáo bật khóc nức nở.
Khi có người hỏi đến chuyện bán con, bị cáo phủ nhận việc bán con.
Lúc đó vợ chồng chỉ vì quá nghèo, con lại đông.
Chồng là lao động chính nhưng cũng không đủ ăn nên chỉ muốn tìm gia đình hiếm muộn để tặng cho họ nuôi.
Mong rằng con mình có cuộc sống tốt hơn, được đi học đàng hoàng.
Hiện Nhung ở quê đi gói bánh thuê và phụ đám tiệc, ai kêu gì làm đó.
Ông ngoại mấy đứa vốn sức khỏe yếu nhưng dạo này cũng đã đi bán thêm vé số để phụ kinh tế cho gia đình.
Khi nói về tương lai, Nhung lại đưa tay gạt nước mắt.
Nếu vợ chồng đi tù rồi, ông bà ngoại thì già yếu, mấy đứa nhỏ sẽ ra sao?
Chỉ mong tòa xem xét để bản thân có cơ hội cố gắng đi làm lo cho mấy đứa con.
Luật sư Phạm Văn Thọ, người bào chữa cho bị cáo nhấn mạnh, căn cứ hồ sơ vụ án, lời khai của bị cáo.
Thì ý thức chủ quan của bị cáo thời điểm đó chỉ đơn giản là muốn tặng con cho người khác để có cuộc sống tốt hơn.
Chuyện tiền nong trong cáo trạng nêu là do Nguyễn Hữu Dương gợi ý và tự đưa cho Nhung Tuấn.
Chứ Nhung Tuấn không đề cập đến chuyện tiền bạc.
Hôm sau, Dương xuống Trà Vinh nhận bé TN.
Cũng chính Dương nói với Nhung cho xin lại 2 triệu để mua sữa cho bé và Nhung đồng ý.
Hiện bé gái tên N được giao cho Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Trà Vinh chăm sóc.
Theo quyết định của hội đồng xét xử, ba đứa con còn lại của Nhung đang được cha mẹ ruột của Nhung chăm sóc.
Xót thương cho hoàn cảnh của các cháu bé.
Những ngày qua đã có nhiều nhà hảo tâm phối hợp với ngành chức năng địa phương đến hỗ trợ gia đình.
Ông Lê Văn Nghiệm, Giám đốc Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Trà Vinh cho biết.
Hiện sức khỏe của cháu bé tốt và phát triển bình thường.
Trung tâm cũng tạo điều kiện để gia đình cháu bé đến thăm.
Trung tâm cũng sẵn sàng nhận nuôi dưỡng ba cháu bé còn lại nếu gia đình có yêu cầu.
Chia sẻ về hoàn cảnh hiện tại, bà Kim Thị Chan Tha, mẹ bị cáo Nhung cho biết.
Từ ngày gia đình con gái vướng vào lao lý thì mọi kinh tế gia đình đều dựa vào tiền bán vé số dạo của người chồng tật nguyền.
Vì bà phải nghỉ việc lượm trái bàng để ở nhà chăm ba cháu.
Cũng liên quan đến vấn đề mua bán trẻ em, ngày 12 tháng 8 năm 2023.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây mua bán trẻ sơ sinh và tạm giữ một phụ nữ khi đang mua một bé trai.
Cụ thể, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đã bắt giữ Lê Hồng Anh, sinh năm 1987, ngụ quận 4 tp hcm, do có hành vi mua bán trẻ sơ sinh.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện đối tượng sử dụng nickname Kim Thảo Lê.
Sau này xác định là Lê Hồng Anh, lên mạng xã hội Facebook và Zalo thường xuyên đăng tải nội dung cho nhận con nuôi.
Lê Hồng Anh vào các hội nhóm kín cho nhận con nuôi để tìm các trường hợp sản phụ mang thai gần đến ngày sinh.
Nhưng không muốn nuôi con.
Hồng Anh xin trẻ và gợi ý về việc sẽ bồi dưỡng một số tiền bù đắp thiệt hại về sức khỏe.
Mặt khác, Hồng Anh cũng thông qua các trang mạng xã hội để tìm người hiếm muộn muốn nhận con nuôi.
Để bán đứa trẻ vừa xin dưới hình thức môi giới cho nhận con nuôi.
Để thuận lợi hoạt động, tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Hồng Anh thuê phòng trọ tại khu vực vắng vẻ kín đáo, nuôi dưỡng các sản phụ chờ ngày sinh để bàn giao con.
Hoặc làm nơi nuôi dưỡng trẻ trước khi bán cho gia đình hiếm muộn.
Ngoài ra, Hồng Anh còn dùng thủ đoạn báo mất giấy tờ tùy thân của các sản phụ khi nhập viện.
Khai báo gian dối thông tin để bệnh viện cấp giấy chứng sinh không đúng thông tin thật.
Nhằm hợp pháp hóa khai sinh cho các gia đình hiếm muộn khi mua trẻ.
Ngày 25 tháng 7 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận 1.
Bắt giữ Hồng Anh khi đang mua bán một trẻ sơ sinh với NTTT.
Sinh năm 2004, LTH sinh năm 1976, mẹ T, quê Bến Tre.
Tại cơ quan công an, NTTT và LTH khai nhận.
Ngày 28 tháng 6 năm 2023, Tê sinh bé trai nặng 2,9 kg tại một bệnh viện trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Và được bệnh viện cấp giấy chứng sinh.
T đặt tên cho bé nhưng gia đình không đồng ý cho làm lại khai sinh.
Do đang sống cùng cha mẹ ruột, lệ thuộc kinh tế và gia đình không đồng ý cho nuôi con.
Ngày 1 tháng 7 năm 2023, T làm thủ tục gửi con ở cơ sở bảo trợ xã hội ngoài công lập ở huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Sau đó sử dụng tài khoản Facebook bình luận muốn cho con ruột trên hội nhóm Facebook.
Ngày 24 tháng 7 năm 2023, Hồng Anh chủ động nhắn tin với T muốn nhận bé, nhưng T yêu cầu gửi tiền bồi dưỡng là 16,5 triệu đồng.
Chiều ngày 25 tháng 7 năm 2023, khi Tê cùng mẹ ruột giao cho bé cho Hồng Anh.
Để nhận tiền trước số 154 Trần Hưng Đạo, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1 thì bị cơ quan công an triệu tập.
Công an đã tạm giữ khẩn cấp Lê Hồng Anh, riêng T và bà Hát do hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Không đủ điều kiện nuôi dưỡng chăm sóc bé, chưa đủ cơ sở xử lý nên sẽ tiếp tục điều tra làm rõ.
Hiện tại Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban nhân dân quận 1 đã hoàn tất thủ tục chuyển giao con của T.
Đến Trung tâm Bảo trợ xã hội tp hcm để chăm sóc nuôi dưỡng.
Trước đó, vào ngày 2 tháng 11 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 8 bị can có liên quan về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Và làm giả, sử dụng tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan chức năng xác định các đối tượng trong đường dây mua bán trẻ em khai nhận thực hiện 31 vụ.
Công an xác định được 7 vụ, trong đó có người bán cả con ruột của mình.
Tám đối tượng bị khởi tố gồm.
Nguyễn Thị Ngọc Như.
Sinh năm 1993, ngụ tp hcm.
Nguyễn Thị Mai.
Sinh năm 1997, quê Tiền Giang.
Chu Thị Cúc Phương.
Sinh năm 1982, quê Khánh Hòa.
Và Nguyễn Thị Thùy Dương.
Sinh năm 2001, quê Bạc Liêu.
Nguyễn Thị Kim Loan.
Sinh năm 1989.
Và Lê Thị Ngọc Thắm.
Sinh năm 2000, quê Long An.
Nguyễn Thị Ngọc Mai.
Sinh năm 1997, quê Bến Tre.
Và Châu Gia Hân.
Sinh năm 2004, quê Đồng Tháp.
Ngoài ra, cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để khởi tố đối với.
16 đối tượng có liên quan như người mua trẻ sơ sinh, sử dụng giấy tờ giả để hợp thức hóa nguồn gốc các bé.
Trước đó, thông qua công tác nắm địa bàn, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phát hiện một đường dây mua bán trẻ em trên địa bàn.
Một đối tượng nữ tên Trúc sử dụng Zalo là Thiên Trúc, thường xuyên tiếp cận những nhân viên y tá, điều dưỡng bệnh viện phụ sản để lấy thông tin.
Đồng thời chủ động tìm những phụ nữ đang mang thai để khám hoặc những người phụ nữ mới sinh con tại bệnh viện nhưng không muốn nuôi con do hoàn cảnh khó khăn, lầm lỡ hoặc lý do khác.
Sau khi tiếp cận, đối tượng này sẽ đặt vấn đề xin nuôi hoặc mua lại những đứa bé mới sinh hoặc chuẩn bị sinh và sẽ bồi dưỡng cho mẹ bé một khoản tiền nhất định.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã xác lập chuyên án đấu tranh, triệt phá đường dây mua bán trẻ em trên.
Cảnh sát xác định người phụ nữ tên Trúc là Như Ngọc.
Khoảng 16 h ngày 16 tháng 8 năm 2022, trên đường DT 744 thị trấn Dầu Tiếng, huyện Dầu Tiếng, Phòng Cảnh sát hình sự, Phòng Cảnh sát giao thông và Công an huyện Dầu Tiếng đã chặn một ô tô biển số thành phố Hồ Chí Minh, bắt giữ đối tượng Như đang mang trẻ sơ sinh chuẩn bị mang đi bán.
Tang vật còn có hai giấy phân tích xác nhận ADN, một giấy chứng sinh được Như đặt làm giả. Từ lời khai của Như, công an đã bắt giữ lần lượt các đối tượng có liên quan đến vụ án.
Qua đấu tranh, Như khai thực hiện thành công 5 vụ mua bán trẻ sơ sinh.
Trong đó có một lần Như tự bán con mới đẻ do mình sinh ra và làm nhiều giấy tờ giả theo nhu cầu của khách mua.
Cúc Phương khai thực hiện 24 vụ và Nguyễn Thị Thùy Dương thực hiện 2 vụ, trong đó một vụ bán con đẻ của chính mình.
Đặc biệt, ngoài việc môi giới để kiếm lời thì Phương còn tổ chức dịch vụ nuôi đẻ.
Nếu các bà mẹ mang bầu có nhu cầu bán con thì Phương sẽ tập hợp tại nhà của mình ở thôn 10 xã Nam Bình, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông để nuôi chờ đến ngày sinh.
Sau khi bé lọt lòng, Phương đem bán ngay mà không cần biết mục đích của người mua là gì.
Tại thời điểm bị bắt giữ, trong nhà Phương đang nuôi 4 thai phụ.
Quá trình điều tra mở rộng đến nay, ban chuyên án đã xác định và mời làm việc được hơn 16 người.
Người bán tất cả đều thừa nhận hành vi của bản thân.
Đồng thời, ban chuyên án đã tìm và xác định được 7 bé sơ sinh đã bị bán.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương điều tra mở rộng.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.